Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phải có biện pháp xử lý kiên quyết, dứt điểm sai phạm tại dự án 8B Lê Trực.
Bảo đảm yêu cầu về quản lý đô thị, không ảnh hưởng đến sinh hoạt chung của nhân dân khu vực lân cận.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, ngày 6 tháng 3 năm 2016, Ủy ban nhân dân phường Điện Biên đã tổ chức cưỡng chế, phá dỡ phần sai phạm tại dự án 8B Lê Trực.
Đến ngày 9 tháng 3 năm 2016, đang tổ chức phá dỡ tầng 19, dự kiến xong trước ngày 10 tháng 4 năm 2017.
Đồng thời đang chỉ đạo lập phương án phá rỡ phần còn lại, dự kiến hoàn thành trong quý 2 năm 2020.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tiếp tục giám sát, đôn đốc kiểm tra việc thực hiện cưỡng chế phá dỡ theo đúng quy định.
Và chỉ đạo các đơn vị, cơ quan trong toàn thành phố bảo đảm thực hiện việc quản lý đô thị theo đúng quy định.